Lợi dụng sự thông thoáng tại một số tuyến đường do thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Nhiều người dân đã ngang nhiên điều khiển xe hai bánh đi vào làn xe ô tô hoặc là đi ngược chiều.
Điều này thì gây ra những xung đột giữa các phương tiện và làm tăng nguy cơ tai nạn giao thông.
Lập chốt kiểm tại tuyến Võ Văn Kiệt.
Các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Bến Thành thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Đã phát hiện và xử lý nhiều vi phạm.
Cụ thể phát hiện hai trường hợp xe máy đi ngược chiều nơi có biển báo cấm đi ngược chiều.
Mức phạt trung bình lỗi này là 1.500.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng. Em là điều khiển xe đi vào đường có biển báo cấm, không có mang, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe nha. Bây giờ lỗi em bây giờ là giữ xe này lại nha, rồi lên giải quyết sau nha em. Trong vòng 2 ngày thì em phải mang kính từ ngày hôm nay, em mang giấy phép lái xe rồi đăng ký xe lên để em xuất trình cho bộ phận xử lý nha. Anh chào em, thông báo lỗi của mình là lưu thông ngược chiều của đường nơi có biển báo cấm đi ngược chiều nha. Thì theo quy định của Nghị định 100 thì cái lỗi này là mình
Trong quá trình làm nhiệm vụ, các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn phát hiện và xử lý thêm hai trường hợp xe máy đi vào phần đường dành cho ô tô.
Với lỗi này, mức phạt là 500.000 đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thông báo cho anh Trần Đắc Minh.
Anh vi phạm với lỗi vi phạm là đi vào đường có biển báo hiệu có nội dung cấm đi vào đối với loại phương tiện đang điều khiển.
Kèm theo là anh không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe và không có giấy chứng minh nhân dân.
Khi có yêu cầu xuất trình của cơ quan kiểm tra.
Chạy cái đường ngoài hay đi đua hay là cái gì không phải.
Tại em gấp quá, ở trong đông quá sợ quẹt xuống người ta.
Tôi mới chạy gấp cái đường ngoài, bây giờ mong mấy anh thông cảm cho tôi chứ đâu phải là đua xe hay là cái gì.
Ngoài ra, hai người đi xe đạp tập thể thao buổi sáng lưu thông vào làn xe bốn bánh cũng đã bị phát hiện.
Đối với hai trường hợp này, một người dưới 14 tuổi nên cảnh sát giao thông không lập biên bản xử phạt.
Mà chỉ nhắc nhở, người còn lại bị phạt lỗi điều khiển xe đạp đi vào đường có biển báo hiệu.
Có nội dung cấm đi vào đối với loại phương tiện đang điều khiển với mức phạt là 250 đồng.
Qua đây, lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm đề nghị người dân tuân thủ nghiêm các quy định của luật giao thông.
Không vì đường thông thoáng do giãn cách xã hội mà vi phạm.
Trước kiến nghị của Sở Y tế thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 14 ngày.
Do đó, trong thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thường xuyên kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.